các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cầu qua sông Hồng đã bị lấy cắp. Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch Covid trong cả nước và trên thế giới.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay vẫn tiếp tục sẽ là những tin tức cập nhật về số ca mới nhất của ngày hôm nay, 19 tháng 5.
Mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 19 tháng 5 năm 2021.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 16 h ngày 18 tháng 5 đến 16 h ngày 19 tháng 5.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 1 716 ca nhiễm mới.
Trong đó một ca nhập cảnh và 1 715 ca ghi nhận trong nước, giảm 115 ca so với ngày trước đó.
Tại 48 tỉnh thành phố, có 1 94 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 381, Nghệ An 126, Phú Thọ 111, Vĩnh Phúc 83, Yên Bái 66, Quảng Ninh 64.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
Quảng Trị 18, Lạng Sơn 17, Cao Bằng 15, Bình Phước 15, Thanh Hóa 13, Bà Rịa Vũng Tàu 12, Bình Thuận 11, Đắk Nông 11, Gia Lai 10, Điện Biên 10, Bình Định 7, Bến Tre 7, Bắc Giang 6, Quảng Ngãi 6, Thừa Thiên Huế 5, Tây Ninh 3, Long An 2, Kiên Giang 2, Khánh Hòa 1, Trà Vinh 1, Đồng Tháp 1, Sóc Trăng 1.
Ngày 19 tháng 5 năm 2022, Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 1.012 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh giảm 80, Vĩnh Phúc giảm 56, Hải Phòng giảm 39.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Nghệ An tăng 46, Sơn La tăng 18, Quảng Bình tăng 17.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.

Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10 704.524 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 108.1.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là mười.
696 767 ca, trong đó có 9 380 064 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1 596 741, Thành phố Hồ Chí Minh.

Nghệ An 483 876, Bắc Giang.
387 490.

bắc giang ba trăm tám mươi bảy bốn trăm chín mươi
Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày chín năm trăm tám mươi.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 382 881 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là hai trăm linh.
Sáu ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ một trăm bảy mươi.
72 ca, thở oxy dòng cao HFNC mười chín ca.
Thở máy không xâm lấn 2 ca.
Thở máy xâm lấn 11 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 18 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 19 tháng 5.
Ghi nhận một ca tử vong tại Tây Ninh.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua một ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 43.073 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4 so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Mới đây, cơ quan y tế công bang Massachusetts thông báo đã ghi nhận ca nhiễm virus bệnh đậu mùa khỉ đầu tiên trong năm 2000.
Là một người đàn ông vừa đi du lịch Canada về.
Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ sau đó cũng đã xác nhận trường hợp trên vào chiều cùng ngày.
Cơ quan y tế công của bang Massachusetts cho biết.
Đang phối hợp với CDC và giới chức y tế địa phương để tiến hành truy vết.
Đồng thời khẳng định trường hợp này không gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Bệnh nhân đã nhập viện và đang trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Trong thông báo, chính quyền bang Massachusetts khẳng định.
Virus bệnh đậu mùa khỉ không dễ dàng lây lan từ người sang người.
Tuy nhiên, lây nhiễm có thể xảy ra qua tiếp xúc với dịch thể, vết thương ngoài da của người bệnh.
Hay một số đồ vật như giường, quần áo có dính dịch thể.
Hoặc qua giọt bắn hô hấp khi tiếp xúc trực tiếp trong thời gian dài.
Năm ngoái, bang Texas và Maryland của Mỹ đều ghi nhận một trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Ở những người về từ Nigeria.
CDC hiện đang theo dõi các ổ dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Tại một số quốc gia như Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha và Anh trong 2 tuần qua.
Trong khi đó, vào tối cùng ngày, cơ quan y tế công Canada tuyên bố.
Chưa ghi nhận ca nhiễm nào tại thời điểm này.
Khẳng định đang theo dõi chặt chẽ tình hình.
Trong bối cảnh xuất hiện các ca mắc bệnh đậu mùa khỉ tại châu Âu.
Đậu mùa khỉ là virus hiếm gặp, thường lây nhiễm sau khi con người tiếp xúc với loài khỉ.
Tỷ lệ tử vong của bệnh là khoảng 10%.
Virus có thể xâm nhập qua vết thương ngoài da, đường hô hấp, mắt, mũi hoặc miệng.
Lây qua giọt bắn hô hấp hoặc dịch thể.
Triệu chứng bệnh xuất hiện trong vòng từ 5 đến 21 ngày.
Kể từ khi nhiễm virus, bao gồm sốt, nhức đầu, đau cơ, sưng hạch bạch huyết, ớn lạnh và mệt mỏi.
Biểu hiện rõ ràng nhất là phát ban, thường xuất hiện trên mặt trước khi lan sang các bộ phận khác của cơ thể.
Sau đó hình thành các tổn thương da, đóng vảy và bong da.
Bệnh đậu mùa khỉ thường nhẹ, hầu hết bệnh nhân sẽ hồi phục trong vòng vài tuần mà không cần điều trị.
Song vẫn có thể gây tử vong.
Theo WHO, hiện chưa có thuốc điều trị và vaccine ngăn ngừa căn bệnh này.
Sau một tuần công bố dịch, Triều Tiên đã ghi nhận gần 2 triệu ca sốt trên khắp cả nước.
Trước tình hình làn sóng Covid-19 đang gia tăng chóng mặt.
Thì mới đây, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày 19 tháng 5 đưa tin.
Nước này đang đẩy mạnh sản xuất các loại thuốc và vật tư y tế.
Trong đó có máy khử trùng và nhiệt kế để ứng phó đợt bùng phát COVID-19 chưa có tiền lệ.
Theo thông tin từ cơ quan phòng chống dịch bệnh khẩn cấp nhà nước của Triều Tiên.
Trong vòng 24 giờ tính đến 18 h ngày 18 tháng 5.
Có thêm 262.270 người xuất hiện triệu chứng sốt và thêm một trường hợp tử vong.
Trước tình hình cấp bách trên, Triều Tiên đang tăng cường sản xuất các loại thuốc truyền thống.
Vốn được dùng để hạ sốt và giảm đau.
Theo KCNA, những loại thuốc này hiệu quả trong việc ngăn chặn và điều trị căn bệnh quái ác.
KCNA cho biết thêm rằng hàng nghìn tấn muối đã được gấp rút chuyển đến thủ đô Bình Nhưỡng.
để sản xuất dung dịch sát khuẩn, trong khi nhiều khu cách ly được thiết lập.
Và hoạt động khử khuẩn được tăng cường.
Truyền thông nhà nước khuyến khích người bệnh sử dụng thuốc giảm đau và kháng sinh.
Cũng như các biện pháp điều trị tại nhà như xúc miệng bằng nước muối.
Từ cuối tháng 4 đến nay, Triều Tiên ghi nhận tổng cộng hơn 1,97 triệu trường hợp bị sốt.
Trong đó 1,23 triệu người đã hoàn toàn bình phục.
Và ít nhất có 740.160 người đang được điều trị, 63 ca tử vong.
Mặc dù Triều Tiên là một trong những nước có hệ thống y tế phát triển chậm trên thế giới.
Với các bệnh viện có trang thiết bị nghèo nàn, ít cơ sở chăm sóc đặc biệt.
Không có thuốc điều trị COVID-19 và không có khả năng xét nghiệm diện rộng.
Tuy nhiên, khi được Hàn Quốc và Mỹ đã đề nghị hỗ trợ đẩy lùi đợt bùng phát COVID-19 hiện nay.
Trong đó có đề nghị gửi viện trợ tới nước này.
Bình Nhưỡng vẫn chưa hồi đáp Seoul và Washington.
Thưa quý vị, theo ghi nhận của WHO, vùng Đông Địa Trung Hải đang ghi nhận số ca mắc tăng mạnh 68% so với tuần trước.
Trong đó, Bahrain, Saudi Arab và Iran là những nước có số ca mắc cao nhất.
Trong báo cáo cập nhật tình hình dịch COVID-19 hàng tuần.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 18 tháng 5 cho biết số ca mắc COVID-19 đang ổn định trên toàn cầu.
Song hiện có 4 khu vực ghi nhận số ca mắc gia tăng so với hai khu vực cách đây 2 tuần.
Vùng Đông Địa Trung Hải đang ghi nhận số ca mắc tăng mạnh 68% so với tuần trước.
Trong đó có Bahrain, Saudi Arab và Iran là những nước có số ca mắc cao nhất.
Tiếp đó là khu vực Tây Thái Bình Dương với số ca mắc tăng 14%.
Trong đó Trung Quốc, Australia và Nhật Bản là những nước có số ca mắc cao nhất.
Khu vực châu Mỹ ghi nhận số ca mắc tăng 26.
Và châu Phi tăng 6%.
Tuy nhiên, số ca tử vong do COVID-19 trên toàn cầu tiếp tục thuyên giảm.
Trừ khu vực châu Phi, nơi ghi nhận số ca tử vong trong tuần trước tăng 48% so với 7 ngày trước đó.
Về các biến thể phụ dễ lây lan hơn, WHO cho biết cơ quan này đang theo dõi các dòng phụ của biến thể Omicron.
Là BA4, BA5 và BA.
Hiện đang lây lan mạnh tại các nước phát hiện các biến thể này đầu tiên.
Cho đến nay, biến thể phụ BA4 được phát hiện ở 20 quốc gia.
BA.5 ở 19 quốc gia.
Và BA.2.121 ở 38 quốc gia.
Trên phạm vi toàn cầu kể từ cuối tháng 4 đến nay, biến thể phụ BA4 và BA.
Năm lần lượt gây ra 0,5% và 0,4% số ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong khi 10% các ca nhiễm biến thể phụ BA2 là do dòng phụ BA.
Hiện nay tình hình dịch trên thế giới vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Bên cạnh những biến thể gốc hoành hành thì nhiều biến thể phụ cũng đã xuất hiện.
và có tính chất lây lan nhanh, khiến cho ca mắc ngày càng tăng.
tổ chức y tế thế giới vẫn đang theo dõi các dòng phụ của biến thể phụ
Thể Omicron. Bên cạnh đó khuyến cáo đến các quốc gia.
Đẩy mạnh các biện pháp phòng dịch chặt chẽ.
Trước sự lây lan chóng mặt của dịch viêm gan bí ẩn thì mới đây.
Brazil là quốc gia tiếp theo ghi nhận các ca mắc mới.
Sự xuất hiện của hàng chục ca bệnh viêm gan bí ẩn khiến cho chính phủ nước này.
Phải thành lập phòng ứng phó tình huống đặc biệt.
Tân Hoa Xã dẫn thông tin từ hãng thông tấn Agencia Brazil cho biết.
Ít nhất 44 ca mắc viêm gan bí ẩn đã được báo cáo ở Brazil.
Các trường hợp này phân bố rải rác trên các bang Sao Paulo.
Trong đó Sao Paulo là bang có số trường hợp cao nhất với 14 trẻ.
Đặc biệt theo CNN, một em bé 8 tháng tuổi ở quốc gia này đã tử vong.
Sự xuất hiện của hàng loạt ca mắc viêm gan bí ẩn trong thời gian ngắn.
Khiến chính phủ Brazil quyết định thành lập phòng ứng phó tình huống đặc biệt.
Đơn vị này có các kỹ thuật viên từ Tổ chức Y tế Liên Mỹ.
Nhiệm vụ chính là theo dõi và điều tra các ca viêm gan cấp tính ở trẻ em.
Theo thông báo từ Bộ Y tế Brazil, mục tiêu của phòng là đóng góp vào nỗ lực toàn cầu.
Nhằm xác định tác nhân gây ra bệnh viêm gan bí ẩn không rõ nguồn gốc.
Cũng theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới, các quan chức y tế Brazil.
Đã gặp các đại diện của Anh, Mỹ, Canada, Pháp, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha.
Colombia và Argentina để thảo luận về căn bệnh này.
Trả lời phỏng vấn của CNN, đại diện Hiệp hội Nhi khoa Brazil SBP.
Bác sĩ Renato Crofri cho hay, viêm gan bí ẩn có thể liên quan đến biến chủng Omicron.
Và nghi ngờ đây sẽ là di chứng hậu COVID-19 hiếm gặp ở một số trẻ.
Vào ngày 24 tháng 4, Bộ Y tế Brazil đã gửi cảnh báo cho các tiểu bang.
Về nguy cơ về dịch viêm gan cấp tính nặng.
Giới chức y tế khuyến cáo phụ huynh cần chú ý những triệu chứng viêm gan bất thường.
Ở trẻ như là vàng da, vàng mắt, sốt, nôn hay tiêu chảy.
Đầu tháng 4, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra cảnh báo trên toàn cầu.
Về các ca mắc viêm gan cấp tính nặng được ghi nhận ở Anh và chưa rõ nguyên nhân.
Đến nay có ít nhất 450 ca mắc ở 25 quốc gia đã được báo cáo.
Ngoài ra, 15 trẻ em trên toàn cầu đã tử vong.
Giới chức y tế Indonesia mới đây lên tiếng xác nhận với báo chí về 14 ca.
Nghi mắc viêm gan bí ẩn không rõ nguyên nhân tại nước này tính đến ngày 17 tháng 5.
Trong đó 13 ca vẫn đang chờ kết quả xét nghiệm trước khi phân loại.
Là nhóm viêm gan cấp tính bí ẩn.
Trước làn sóng viêm gan bí ẩn, Bộ Y tế nước này đã xóa bỏ một số trường hợp.
Ra khỏi danh sách bệnh nhân vì cho rằng không đạt các tiêu chí phân loại.
Ban đầu, Indonesia có 27 ca nghi mắc viêm gan không rõ nguyên nhân.
Sau đó Bộ Y tế Indonesia đã loại bỏ ra 13 ca khỏi nhóm này.
Vì kết quả xét nghiệm dương tính với virus viêm gan AB hoặc mầm bệnh khác.
Một số khác cũng bị loại ra khỏi danh sách vì ở độ tuổi trên 16.
Nằm ngoài khuyến cáo xác định ca mắc viêm gan bí ẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Động thái này được cho là khá bất ngờ nhưng cũng có thể hiểu được.
Theo Jakarta Post, bởi giống các nước khác trên thế giới.
Giới chức y tế Indonesia khá bối rối trước những ca viêm gan bí ẩn.
và làn sóng dịch bệnh mới.
Ông Mohammad Siarin, người phát ngôn mới của Bộ Y tế Indonesia thông tin.
chúng tôi hiện ghi nhận mười bốn ca nghi ngờ mắc viêm can cấp tính đến ngày mười bảy tháng năm
Một ca khác thuộc diện nguy cơ cao và 13 người đang chờ xử lý phân loại.
Cơ quan y tế Indonesia phân loại người mắc bệnh viêm gan bí ẩn.
Trong trường hợp họ xét nghiệm âm tính với viêm gan siêu vi A, B, C, D, E hoặc căn nguyên khác.
Bệnh nhân cũng phải từ 16 tuổi trở xuống.
Theo ông Siarin, 13 bệnh nhân vẫn đang chờ kết quả xét nghiệm huyết thanh viêm gan ABCDE.
Do đó họ nằm trong nhóm chờ phân loại.
Một ca thuộc diện nguy cơ cao là bệnh nhi tại Jakarta đã qua đời vào ngày 19 tháng 4.
Ông Siarin nói, trường hợp này sẽ chờ những xét nghiệm tiếp theo trước khi đưa vào phân loại chính thức.
Hoặc xóa bỏ khỏi danh sách.
Tờ Jakarta Post cho hay, nước này đã có 7 ca tử vong vì viêm gan bí ẩn.
Tính cả ca nghi ngờ nói trên.
Theo Bộ Y tế Indonesia, nạn nhân mới nhất của dịch bệnh này là một em bé 2 tháng tuổi.
Tất cả 14 bệnh nhi đều dưới 16 tuổi.
Trong đó có 7 trẻ thuộc nhóm từ 0 đến 5 tuổi.
Các ca bệnh này được xác định ở Jakarta, Tây Sumatra, Bắc Sumatra, Jambi và Đông Java.
Riêng Jakarta có 7 bệnh nhân đang chờ phân loại và một trường hợp có nguy cơ cao.
Ông Syahrin cho biết thêm.
Bốn trên 14 ca bệnh đang được điều trị, bốn trẻ khác đã hồi phục.
Ba triệu chứng phổ biến nhất ở những trường hợp này là sốt, chán ăn, nôn mửa.
Ngoài ra 57,1% bệnh nhi bị vàng da, vàng mắt.
Khoảng 42,9% bị tiêu chảy cấp và 28,6% bị khó thở.
Virus adeno là nghi phạm hàng đầu.
Tại Anh, trong số 163 ca mắc, có 126 trường hợp được xét nghiệm virus adeno.
Kết quả cho thấy 72% dương tính với virus này.
Theo cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh.
Ngoài ra hơn 75% bệnh nhi là trẻ em từ 5 tuổi trở xuống.
Khi xét nghiệm với những virus gây viêm gan thông thường như A, B, C, D, E.
Các bác sĩ không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào tương tự.
Trong khi đó, theo nghiên cứu mới vừa được công bố trên tạp chí The Lancet.
Ngày 13 tháng 5, các chuyên gia tại Đại học Imperial College London của Anh cho rằng.
Trẻ mắc viêm gan bí ẩn có thể là một biến chứng của COVID-19.
Nguồn gốc của căn bệnh viêm gan này vẫn đang được giới chức nhanh chóng nghiên cứu.
và sẽ sớm đưa ra kết luận.
Theo Bộ Y tế, đến nay Việt Nam vẫn chưa ghi nhận trường hợp trẻ mắc viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên không thể vì thế mà chúng ta chủ quan.
Bộ Y tế Việt Nam cũng đã tăng cường công tác chỉ đạo.
Kiểm tra giám sát và đề nghị các đơn vị theo dõi chặt chẽ.
Tổng hợp tình hình, phân tích dịch tễ về bệnh này.
Tiếp tục bản tin với những tin tức liên quan tới tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ việc một tài xế taxi chặt chém hai vị khách nữ.
Quãng đường dài 14 km với giá hơn 500.000 đồng.
Mới đây, đại diện của hãng taxi đã lên tiếng cho biết hãng đã đuổi việc nam tài xế này.
Theo nội dung clip được đăng tải trên mạng xã hội.
Hai người phụ nữ đưa con đi khám bệnh tại Bệnh viện Mắt Trung ương, phố Bà Triệu, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Và gọi một taxi trở về khu đô thị Vinhome Ocean Park Gia Lâm ở huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khi đến nơi, đồng hồ tính tiền báo 519.000 đồng phí di chuyển.
Không đồng tình với số tiền này, hai người phụ nữ thắc mắc chất vấn lại tài xế.
Sau đó, người tài xế taxi vẫn một mực khẳng định số tiền trên là đúng và yêu cầu hai vị khách nữ trả tiền.
Khi người phụ nữ trong clip chất vấn lái xe về việc chị phải trả số tiền quá cao.
Tài xế trình bày là giá cước 20.000 đồng một km, giá xăng đắt, hơn nữa có nhiều cung đường khác nhau, có đường ngắn đường dài.
Nhưng vị khách không chấp nhận lý do này.
Sau đó vì quá bức xúc, hai vị khách nữ đã gọi đến số tổng đài của hãng taxi và được biết giá của hãng là 12.500 đồng một km.
Cuối clip, tài xế taxi nói không lấy tiền và mời hai vị khách xuống xe.
Liên quan tới vụ việc vào ngày 19 tháng 5, đại diện hãng taxi Thanh Nhàn ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Xác nhận nam tài xế taxi trong vụ việc trên làm việc tại đây và cho biết.
Hãng đã xem xét kỷ luật và xử lý tài xế này.
Đại diện của hãng taxi Thanh Nhàn cho biết thêm.
Hiện chúng tôi đã đuổi việc nam tài xế này. Danh tính của nam tài xế xin phép chúng tôi không thể cung cấp.
Bên cạnh đó, đại diện thanh tra giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã nắm bắt được clip hai người phụ nữ bị tài xế taxi báo giá 519.000 đồng cho quãng đường 14 km.
Theo vị đại diện này, đơn vị sẽ cho kiểm tra và yêu cầu thanh tra quận Hai Bà Trưng làm rõ sự việc trong hôm nay.
Chỉ vì một khoảnh khắc lòng tham nổi lên mà tài xế trong câu chuyện trên đã đánh mất việc làm.
Bên cạnh đó còn là sự ảnh hưởng lớn đến cả danh dự.
Đây cũng chính là bài học dành cho những kẻ tham lam, đục nước béo cò, lợi dụng người khác để chiếm đoạt tiền.
Liên quan tới vụ một nam thanh niên điều khiển xe ba bánh tự chế rồi gây tai nạn, bốc cháy trên đường vành đai 2 Hà Nội.
Mới đây, một nguồn tin cho biết cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân ban đầu.
Thông tin từ chỉ huy đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang thụ lý giải quyết vụ tai nạn giao thông liên quan giữa xe ba bánh tự chế với xe máy trên địa bàn.
Trước đó vào 6 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 5, trên đường vành đai 2, đoạn qua địa bàn phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ba bánh tự chế do nam thanh niên điều khiển với xe máy do cô gái điều khiển.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường, vào thời điểm trên, thanh niên lái xe ba bánh tự chế.
Lưu thông theo hướng đường vành đai 2 xuống đường Bưởi thì xảy ra va chạm một cô gái đi xe máy.
Mang biển kiểm soát 29N1 291XX. Sau đó lốp xe ba bánh tự chế nổ, xe ba bánh mất lái, lao vào giải phân cách bên đường rồi bốc cháy.
Hậu quả khiến người phụ nữ điều khiển xe máy tên là Đỗ Thị Hát, sinh năm 2000 ở Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bị thương ở chân và được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Có mặt khám nghiệm hiện trường, hướng dẫn phương tiện lưu thông qua đoạn tuyến này.
Thanh niên lái xe ba bánh tự chế được xác định là do Đồng Văn Thờ, sinh năm 2005, tạm trú trên địa bàn Tây Hồ, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Thờ tường trình mới chạy xe ba bánh được khoảng 5 tháng nay.
Nếu như câu chuyện về sự tử tế lắp phao cứu sinh để cứu sống người của một nhóm bạn trẻ vừa được báo đài hết lời ca ngợi.
Thì bất ngờ mới đây thôi, thưa quý vị, lắp được 4 ngày, nửa số phao trên các cây cầu qua sông Hồng.
Do nhóm tình nguyện của anh Nguyễn Ngọc Khánh thực hiện đã không cánh mà bay. Thật oái oăm phải không các bạn?
Dù có muốn thốt ra bất cứ một lời nào đi chăng nữa thì chúng ta cũng thấy thật xấu hổ và thất vọng về hành động này.
Từ ngày 6 đến 15 tháng 5, nhóm tình nguyện của anh Nguyễn Ngọc Khánh đã lắp hơn 100 trong số 400 chiếc phao cứu sinh.
Trên những cầu bắc qua sông Hồng của 10 tỉnh. Những chiếc phao được lắp ở đây với mong muốn cung cấp công cụ cho những người đuối nước.
Người muốn cứu nạn có thêm hy vọng sống, thay vì chỉ đứng trên cầu hô hoán hay khi nhảy xuống mới hối hận.
Tuy nhiên, trong ngày 19 tháng 5, nhiều chiếc phao được nhóm tình nguyện trên lắp đặt tại cầu Nhật Tân, Chương Dương, Vĩnh Tuy đã không cánh mà bay.
Anh Nguyễn Ngọc Khánh, đại diện nhóm tình nguyện cho biết, đã nắm được thông tin.
Anh Khánh nói, chúng tôi đã lường trước được rồi, tuy nhiên mọi việc diễn ra hơi nhanh so với những tính toán của nhóm.
Chúng tôi có kế hoạch lắp lại phao khác trong tuần sau.
Anh Khánh mong muốn mỗi người dân nên nâng cao ý thức, nếu không có mục đích chính đáng.
Thì không nên lấy những chiếc phao mà nhóm đã lắp trên các cây cầu.
Bởi những chiếc phao được lắp trên cầu dù nhỏ, đôi khi sẽ cứu được một mạng người.
Anh nói thêm, sang tuần chúng tôi sẽ lắp đặt thêm trên cầu Đuống và cầu Đông Trù.
Trên đường quay về, chúng tôi sẽ lắp lại các phao đã mất trên cầu Nhật Tân và cầu Chương Dương.
Và theo thông tin mới nhất vào chiều 19 tháng 5, đại diện Công ty Cổ phần Công trình Giao thông Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã tạm thu lại những phao cứu sinh để làm việc với nhóm tình nguyện.
Vị lãnh đạo thông tin, những phao cứu sinh này không bị mất cắp mà chúng tôi tạm thu lại để làm việc với nhóm tình nguyện.
Họ chủ động treo phao lên cầu mà chưa làm việc và có sự thống nhất với đơn vị quản lý.
Theo vị này, đơn vị hoàn toàn ủng hộ hoạt động treo phao cứu sinh trên cầu với hy vọng giúp đỡ các nạn nhân đuối nước.
Tuy nhiên, nhóm tình nguyện cần làm việc với ban quản lý hay chính quyền địa phương trước khi thực hiện.
Trước đó, một lãnh đạo phường của quận Long Biên cho biết đã nắm được hoạt động treo phao cứu sinh trên cầu Long Biên của một nhóm tình nguyện viên.
Theo vị này, việc treo phao trên cầu liên quan đến mảng văn minh đô thị.
Nếu đảm bảo an toàn, có người trực chốt khi có tình huống xấu, rồi thả phao cứu người thì đó là hành động đẹp.
Vị lãnh đạo nói, tuy nhiên, phường cũng cần kiểm tra và xác minh thêm vì nhóm này chưa làm việc với chúng tôi.
Ngày 19 tháng 5, Công an thị xã Bến Cát, Bình Dương thông tin vừa giải cứu các nạn nhân nữ.
Đồng thời đã tạm giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Ngô Văn Hòa sinh năm 1995, quê tỉnh Vĩnh Phúc.
Dương Văn Đức sinh năm 1996, quê tỉnh Gia Lai.
Vũ Văn Mạnh sinh năm 1995, quê tỉnh Ninh Bình.
Và Nguyễn Đức Phú sinh năm 1992, quê Vĩnh Phúc.
Trước đó vào ngày 16 tháng 5, Công an phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, Bình Dương.
Nhận được tin cầu cứu từ trang mạng xã hội nên đã đến kiểm tra hành chính tại cơ sở massage One Top.
Đường DE 1, khu phố 1, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Tại đây, công an phát hiện cơ sở này có hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Qua làm việc ban đầu các đối tượng khai nhận, vào ngày 15 tháng 5, đối tượng Hòa cùng Phú, Đức, Mạnh.
Đi đến cơ sở massage Hương Hoa, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Để đưa chị DTTN sinh năm 2005 quê tỉnh Kiên Giang.
Và NTIN sinh năm 2006 quê tỉnh Trà Vinh.
Đang làm nhân viên tại đây về cơ sở massage One Top làm việc với giá 82 triệu đồng.
Khi về đến cơ sở massage One Top thì các đối tượng đánh.
Đe dọa và ép hai nhân viên trên viết giấy nợ số tiền là 50 triệu đồng một người.
Và ký hợp đồng lao động 3 tháng, nếu tự ý nghỉ việc sẽ bị bồi thường số tiền là 20 triệu đồng.
Làm việc với công an, chị IN và TN cho biết.
Trước đó do vào thế bị động nên phải mượn tiền của các chủ massage trước đây.
Số tiền 82 triệu đồng là tiền mua đi bán lại của các chủ trước nhưng nạn nhân phải trả.
Qua làm việc tại cơ sở massage One Top, cơ quan điều tra còn xác định vào ngày 14 tháng 5.
Đối tượng Phú còn yêu cầu nhân viên là HTTD.
sinh năm 2008, quê tỉnh Sóc Trăng, viết giấy nợ số tiền là 71 triệu đồng.
Vào ngày 15 tháng 5, Phú tiếp tục yêu cầu nhân viên NTTT.
sinh năm 2007, quê tỉnh Bình Dương, viết giấy nợ số tiền là 21 triệu đồng.
Hiện công an thị xã Bến Cát đang mở rộng điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về Covid-19 cũng như đời sống xã hội sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Tới quý vị và các bạn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.